Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ phát triển mạnh.
Nên từ nay đến ngày mùng 5 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa đến mưa to.
Riêng các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang, Phú Thọ có khả năng mưa rất to.
Lưu lượng đến Hồ Sơn La tiếp tục giảm chậm, đêm và sáng mai mùng 5 tháng 8, lưu lượng đến Hồ Sơn La có khả năng tăng trở lại.
Đến 7 giờ ngày năm tháng 8 ở mức 11 m ba trên một giây, cảnh báo từ ngày năm đến ngày 6 tháng.
Trên thượng lưu sông Đà, sông Thao, sông Lô sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ từ 2 đến 4 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao và sông Lô có khả năng lên mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi phía Bắc.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi Bắc Bộ cấp 1, riêng ở các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Lào Cai, Yên.
Bái, Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng, cấp 2.